Nhằm hạn chế sạt lở, bảo đảm an toàn cho người dân trong những đợt triều cường.
Ubnd tp Hcm giao các quận, huyện, sở ngành sớm hoàn thành các công trình thủy lợi.
Phòng chống thiên tai sung yếu cấp bách, đưa vào sử dụng để phát huy hiệu quả các đợt triều cường, mưa lũ cuối năm.
Sở Tài nguyên Môi trường, Ủy ban nhân dân các quận huyện và các đơn vị chủ đầu tư đẩy nhanh tiến độ bồi thường giải phóng mặt bằng.
Của các dự án công trình thủy lợi, phòng chống thiên tai trong thời gian ngắn nhất.
Để sớm có mặt bằng phục vụ thi công, hoàn thành dứt điểm các dự án đê kè thủy lợi.
Phòng chống thiên tai trên địa bàn thành phố nhằm phát huy hiệu quả ngăn triều.
Phòng chống ngập úng, sạt lở, bảo vệ an toàn khu dân cư trong mùa mưa lũ.
Ủy ban nhân dân các quận 4, 5, 7, 12, Phú Nhuận, Tân Phú, huyện Bình Chánh, Cần Giờ, Nhà Bè.
và Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông thành phố.
Trung tâm Quản lý Hạ tầng Kỹ thuật thành phố phải nghiêm túc gửi đầy đủ báo cáo.
Kết quả kiểm tra an toàn công trình thủy lợi, phòng chống thiên tai trước mùa mưa lũ năm 2019.